Sau nhiều lần hỏi về nguồn gốc và muốn nhập số lượng lớn, chúng tôi tiếp cận được kho hàng cất giữ hàng trăm bao tải mứt quả Trung Quốc đang nằm rỉ nước, mà theo chủ cơ sở gọi đây là mứt nhập.
Thậm chí, những chậu mứt quả đã lên mốc cũng được cho vào sơ chế lại. Nếu như chẳng may ăn phải loại mứt này, người tiêu dùng nghiễm nhiên sẽ bị nhiễm bệnh lý như tiêu chảy, ngộ độc. Cái việc mà ngâm muối hay gì đấy, người ta có vòng ngâm như thế để loại bỏ.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Để người tiêu dùng có thể phân biệt được thật giả là rất khó khăn. Chúng ta đang ưu tiên dùng hàng Việt Nam, hàng Việt Nam chinh phục người Việt Nam.

Cơ quan quản lý đâu, xét nghiệm đâu, test nhanh đâu.
Không làm để bảo vệ quyền lợi tiêu dùng, cứ để nó ngang nhiên.
Tôi đã nói là đeo kính râm cũng sờ thấy hàng lậu, hàng bẩn.
Trong đó có hàng Trung Quốc.
Kể cả sản xuất nội địa chứ đừng có nói hàng Trung Quốc không.
Thời điểm này, nhiều cửa hàng cơ sở đang chuẩn bị mua sắm.
Gom các loại bánh, mứt kẹo và các loại hạt.
Để bán Tết. Trong bối cảnh thực phẩm bẩn tràn lan.
Thì việc chọn những sản phẩm chất lượng, an toàn, giá cả hợp lý.
Là điều mà các chị em nội trợ luôn trăn trở.
Vì vậy, để chọn mua mứt, người tiêu dùng cần lưu ý.
Chọn mứt có màu sắc tự nhiên, tránh những loại có màu sắc sặc sỡ, bắt mắt.
Vì rất có thể nhà sản xuất đã dùng đến những loại phẩm màu không tốt cho sức khỏe.
Những loại mứt không dùng chất bảo quản thường chỉ có hạn sử dụng trong vòng 3 tháng.
Nên sau khi mua, cần hỏi kỹ người bán về hạn sử dụng của từng sản phẩm.
Quan sát để nhận biết mứt ngon, không lựa chọn những loại mứt có dấu hiệu bị mốc.
Chảy nước hoặc có mùi hôi, chua.
Không ham rẻ mà lựa chọn những loại mứt nhập không rõ nguồn gốc.